Sau trận mưa lũ vừa qua, tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt tại địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Trong cơn lũ lịch sử cuối năm ngoái lại một lần nữa tái diễn.
Thông tin từ huyện Mường Lát, lũ quét đã khiến hệ thống đường ống dẫn nước dài khoảng 5 km dẫn đập đầu nguồn.
Cung cấp nước tạm thời cho thị trấn Mường Lát bị vùi lấp đứt gãy.
Nhiều công trình nước sạch khác cũng hư hỏng nghiêm trọng không thể sử dụng.
Nguồn nước giếng khoan tại địa bàn huyện hết sức khan hiếm.
Nhiều nhà phải dùng chung một giếng nhưng vẫn không đủ.
Trước đó, đợt mưa lũ năm 2018, hệ thống dẫn nước sạch từ bản Pọng, xã Tam Trung.
Được đầu tư hơn 15 tỷ đồng đã bị hư hỏng.
Đến nay thị trấn Mường Lát rơi vào cảnh thiếu nước sạch trầm trọng.
Trong thời gian chờ đầu tư nhà máy nước sạch tại huyện.
Một số tuyến đường ống mới đã được xây dựng để tạm thời cấp nước cho người dân.